Sau khi truyền hình Nhân dân đưa tin về làng biệt thự xây dựng trái phép trong rừng tại tiểu khu 268 xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, thì vừa qua chính quyền huyện này đã tiến hành điều tra và xử lý vi phạm.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Đức Trọng, qua kiểm tra rà soát của địa phương, khu vực này có 42 căn nhà dạng biệt thự, trong đó có 13 căn là công trình lớn, xây dựng kiên cố, cột bê tông, sàn kèo bằng sắt.
Chính quyền địa phương sẽ cương quyết giải tỏa, buộc phá rỡ toàn bộ các công trình vi phạm. Với các trường hợp đã có quyết định cưỡng chế thì lập tức tiến hành thực hiện.